Hội nghị thường niên cấp cao ngoại trưởng của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE vừa khai mạc tại thành phố Hamburg, miền Bắc nước Đức.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo sẽ tập trung thảo luận nhiều vấn đề nóng hiện nay như tình hình chiến sự Syria cũng như hợp tác kinh tế trong khu vực.
Tham gia hội nghị kéo dài 2 ngày có sự tham gia của 57 ngoại trưởng đến từ các nước thành viên OSCE, cùng nhau tập trung thảo luận nhiều vấn đề.
Liên quan đến việc hợp tác Đông Tây, tình hình Syri, cuộc xung đột ở Ukraine và đàm phán kiểm soát vũ khí cũng như hợp tác kinh tế.
Chủ tịch luân phiên OSCE, Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier đã nhấn mạnh vai trò ngày càng quan trọng của tổ chức này trong việc gìn giữ hòa bình và bảo đảm an ninh tại châu Âu.
Để bảo đảm an ninh cho sự kiện này, Đức đã huy động hơn 10.000 cảnh sát bảo vệ.
Trước thềm hội nghị, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry và ông Steinmeier lần lượt có cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Tuy nhiên, chi tiết cuộc gặp giữa hai vị ngoại trưởng không được tiết lộ.